Vâng, vì sao người dân ở khu vực vùng biên lại dễ dàng bị bắt cóc, bị lừa gạt bán sang nước ngoài với mục đích bị ép làm vợ, bị lao động khổ sai hay bị bắt hoạt động trong các động mại dâm như vậy?
Phương thức thủ đoạn của bọn tội phạm này là gì? Ngay sau đây mời quý vị và các bạn tiếp tục theo dõi phóng sự của chúng tôi.
Địa hình phức tạp, các gia đình ở cách xa nhau, cuộc sống còn nhiều khó khăn, trong khi nhận thức của đa số người dân còn kém.
Đó là những điều kiện thuận lợi để tội phạm bắt cóc, mua bán trẻ em và phụ nữ.
Thực hiện hành vi của mình với hàng trăm nạn nhân mỗi năm.
Hà Giang có chiều dài biên giới là trên 277 km, cái mật độ dân cư là rất thưa thớt, địa hình hiểm trở, phức tạp, đặc biệt là khó khăn về đời sống kinh tế văn hóa xã hội.
Diện tích thì 3/4 là núi đá, chỉ có 1/4 là đất canh tác thôi, là cái nguyên nhân điều kiện để tội phạm mua bán người nảy sinh.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Hà Giang, đối tượng Hứa Viết Trưởng đã khai nhận dùng thủ đoạn rủ rê các cô gái đi lên thành phố chơi, đi chợ mua sắm.
Sau khi các nạn nhân đồng ý, Trưởng đã đưa nạn nhân đi đường vòng qua các xã lân cận và đi vào ban đêm theo đường mòn sang Trung Quốc.
Khi sang bên kia biên giới, Trường và đồng bọn đã bán các nạn nhân cho một số đàn ông làm vợ, một số khác bị ép hoạt động trong các động mại dâm.
Đối tượng lợi dụng vào những trẻ em ham chơi đua đòi, chúng đã giả vờ yêu đương, tán tỉnh.
Thậm chí là trực tiếp, thậm chí là thông qua những cái trang mạng internet để mà dụ dỗ yêu đương, đi du lịch hoặc đi mua hàng, đi sắm quần áo.
Nhưng khi đã đi ra nước ngoài rồi thì chúng ép bán cho các đối tượng nước ngoài để làm gái mại dâm.
Các đối tượng đó đã thông qua các hình thức cho nhận con nuôi để bán ra nước ngoài và cưỡng bức lao động.
Và thậm chí có những trường hợp em gái, những trẻ em gái thì bị ép để mà bán dâm cho khách.
Hoặc ép lấy chồng vào những.
Vùng sâu vùng xa.
Rất cực khổ, có những người rất cực khổ phải tủi nhục.
Ngoài ra thì là trong gia đình ấy thì có rất nhiều vụ án mà chúng tôi cũng đã làm.
Có tình trạng là chồng bán vợ hoặc là bố bán con.
Thế là những cái trường hợp đấy thì là thường xuyên xảy ra ở trên địa bàn Hà Giang.
Bên cạnh thủ đoạn nói trên, các đối tượng còn lân la làm quen với các cô gái trẻ có tuổi đời từ 16 đến 30 tuổi.
Khi họ trên đường đi nương, đi rẫy, đi chợ.
Với lời lẽ rủ rê sang Trung Quốc làm thuê sẽ được trả lương cao, có cuộc sống sung sướng hơn.
Nhiều chị em đã tin và đi theo chúng.
Đến khi bị bán rồi, họ mới cay đắng nhận ra.
Chính vì lẽ đó chúng tôi vẫn thường xuyên là tuyên truyền vận động nên ở gần nhau.
Có việc gì thì còn biết kêu cứu để mà giúp đỡ lẫn nhau trong lúc khó khăn hoạn nạn.
Cái thứ hai nữa là khi đi lao động làm thuê thì phải đi theo nhóm.

Số điện thoại nhau để thông tin kịp thời khi có việc gì bất trắc xảy ra.
Cái thứ ba là đặc biệt là chị em phụ nữ từ 18 đến 40 là không nên đi lao động, đi làm khu vực ven theo cái khu giáp ranh biên giới.
Dễ bị bắt cóc chiếm đoạt.
Hậu quả để lại đằng sau mỗi vụ mua bán người là không thể đong đếm.
Bởi có người phải sống trong một cuộc đời tủi nhục.
Có những mảnh đời bất hạnh, thiếu đi tình yêu thương.
Sự chăm sóc của mẹ cha.
Có những nỗi sợ hãi, ám ảnh mãi mãi.
Còn những kẻ thực hiện hành vi mua bán người.
Những kẻ nhẫn tâm bán vợ, bán con.
Ắt cũng sẽ bị pháp luật trừng trị hay sống trong nỗi day dứt khôn nguôi.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Kỷ niệm 66 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên Việt Nam.
Tại nhà văn hóa thanh niên Tp Hcm.
Đã diễn ra lễ tuyên dương sinh viên năm tốt và học sinh ba tích cực năm 2019.
Năm nay có hơn 233 em học sinh và 72 sinh viên.
Từ các trường trung học phổ thông, đại học và cao đẳng trên địa bàn thành phố.
Vinh dự được nhận danh hiệu học sinh ba tốt và sinh viên năm tích cực trong năm 2000.
Đặc biệt, trong năm nay có 68 sinh viên được nhận danh hiệu sinh viên năm tốt cấp trung ương.
Ngoài ra, chương trình năm nay còn truyền tới cho sinh viên.
Thông điệp học sinh, sinh viên thành phố sẵn sàng hội nhập.
Nhằm khuyến khích các bạn học sinh sinh viên phấn đấu và rèn luyện.
Nhằm đóng góp vào công cuộc hội nhập với các nước trong khu vực.
Của thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Cũng trong sáng nay, 2.000 bạn trẻ đại diện cho hơn 31.000 chiến sĩ tình nguyện.
Là học sinh sinh viên thành phố Hồ Chí Minh đã tập trung tại khu vực sân lớn.
Của nhà văn hóa thanh niên thành phố để tham dự lễ xuất quân chiến dịch.
xuân tình nguyện năm hai nghìn mười sáu
Đây là lần thứ 8 hoạt động tình nguyện vì cộng đồng nhân dịp năm mới.
Được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Qua 8 năm được Hội sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức với quy mô cấp thành.
Chiến dịch Xuân Tình Nguyện của học sinh sinh viên Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành biểu tượng đẹp, đầy tính nhân văn và ý nghĩa.
Nhân dịp xuân về Tết đến trong mắt nhân dân thành phố.
Và người làm nên nét đẹp xuân tình nguyện đó không ai khác hơn.
Chính là các chiến sĩ xuân tình nguyện, sẵn sàng dành thời gian trong những ngày giáp Tết.
Để đi đến những mái ấm, nhà mở, vùng sâu vùng xa bằng những công việc bình dị.
Nhưng mang lại niềm vui và hạnh phúc.
Cho những người còn khó khăn trong xã hội. Không có những cái phần quà lớn nhưng mà đó là những cái tình cảm mà tụi em gửi đến cho những người.
Đây là những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn, những người già neo đơn, thì đó là một cái hoạt động mà giúp cho các bạn sinh viên có cơ hội thể hiện cái tấm lòng nhân ái của mình nhiều hơn. Rất mong muốn được tham gia chiến dịch này, tại những lần trước em chỉ tham gia ở cấp độ là cấp khoa thôi, còn đợt này em được tham gia đến cấp trường thì cảm thấy rất là háo hức và rất là mong chờ đến ngày hôm nay. Và cũng lần đầu tiên cho nên cũng rất là nhiều cảm xúc.
Vì lần đầu tiên cũng được góp một phần công sức của mình vào cho.
Giúp cho các cụ già neo đơn hay là những người đang gặp.
Có những hoàn cảnh khó khăn được một cái Tết thật là vui vẻ.
Bên cạnh các nội dung Tết bạn bè, Tết trẻ thơ, Xuân sẻ chia, Xuân chiến sĩ.
Năm nay, chiến dịch Xuân Tình nguyện tại thành phố Hồ Chí Minh.
Mở rộng hơn về hình thức, đối tượng và quy mô.
Thu hút gần gấp đôi số lượng chiến sĩ tình nguyện tham gia so với năm 2019.
Chúng tôi mở rộng đối tượng cho các bạn sinh viên.
Nước ngoài đang học tập tại thành phố Hồ Chí Minh.
Cũng có thể tham gia chiến dịch.
Nội dung thứ hai, chúng tôi tổ chức chương trình Xuân Hội nhập.
Để thông qua đó giúp giới thiệu về hình ảnh con người Việt Nam.
Tới các bạn sinh viên nước ngoài cũng như là các bạn sinh viên Việt Nam.
Tìm hiểu về văn hóa nước ngoài.
Thứ ba thì chúng tôi tổ chức chương trình thăm và giao lưu.
Với lữ đoàn tàu ngầm 189 để thông qua đó giáo dục cho các bạn.
Tình yêu quê hương đất nước, yêu biển đảo và sẵn sàng tham gia khi Tổ quốc cần.
Một mùa xuân với thật nhiều những ước vọng, những ngày sôi nổi háo hức sắp bắt đầu.
Và tất cả đang hòa nhịp trong hơn 31.000 con tim nhiệt huyết.
Của tuổi trẻ thành phố Hồ Chí Minh, mang hơi ấm và sự sẻ chia đến với cộng đồng.
Những hoạt động thăm hỏi, phụng dưỡng mẹ Việt Nam anh hùng, ba má phong trào.
Người già, trẻ em mồ côi, chiến sĩ hải quân, hiến máu tình nguyện.
Hay tổ chức trò chơi, quà tặng ngày xuân sẽ được các chiến sĩ tình nguyện.
Thực hiện từ nay đến ngày 26 tháng 2, tức ngày 28 tháng Chạp.